Tỉnh Bạc Liêu có bờ biển dài 56 km. Đây là khu vực có tiềm năng phát triển kinh tế biển cũng như bảo đảm an ninh quốc phòng và sinh kế của hơn 100.000 người dân.
Tuy nhiên, khu vực này cũng chịu nhiều tác động của biến đổi khí hậu, nước biển dâng, xâm nhập mặn, đặc biệt là hiện tượng xói lở bờ biển, sạt lở đê biển và kè cửa ven sông biển, gây thiệt hại ngày càng nặng nề.
Từ giữa tháng 1 năm 2017 đến nay, tình hình thời tiết trên biển và ven biển tỉnh Bạc Liêu diễn biến phức tạp, nước biển dâng cao, kết hợp gió trên biển mạnh gây biển động, sóng lớn, đánh liên tục vào bờ và các tuyến đê biển gây sạt lở nhiều đoạn kè ven biển.
Theo đó, tính đến thời điểm hiện nay, kè đê biển Gành Hào, thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải đã bị sạt lở với chiều dài trên 94 m, diện tích sạt lở 940 m2, hành lang sau tường kè bị sụp 393 m2.
Kè bị gãy hoàn toàn với chiều dài gần 47 mét, gây nguy cơ vỡ đê kè rất cao. Nghiêm trọng hơn khi một số đoạn kè bị hư hỏng, sóng mạnh đánh tràn qua thân kè, gây ngập một phần diện tích thị trấn Gành Hào, uy hiếp trực tiếp 1.000 hộ dân sinh sống trong khu vực lân cận. Bây giờ nhờ.

Để sớm khắc phục tình trạng trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã mời các nhà khoa học, các viện nghiên cứu, trường đại học đến tìm hiểu nhằm tìm ra giải pháp trước mắt cũng như lâu dài để xử lý vấn đề này.
Trong đó công tác khắc phục trước mắt là phá sóng gần bờ, khắc phục vị trí sạt lở nhằm trả lại vị trí ban đầu, với vốn đầu tư bước đầu khoảng 150 tỷ đồng.
Tỉnh Bạc Liêu cũng đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là cơ quan đầu mối trong việc khảo sát, đánh giá, nghiên cứu tình hình tổng thể về sạt lở bờ biển, bờ sông ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói chung và tỉnh Bạc Liêu nói riêng, để địa phương nắm rõ và có giải pháp chủ động ứng phó.